Xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ nhặt là sự tranh luận về chuyện đá gà nhưng lại dẫn tới hậu quả chết người.
Bị cáo Hà Đại Trường sinh năm 1987, trú huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định đã phải trả giá bằng 9 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Bản án vừa được Tòa nhân dân tỉnh Bình Định tuyên tại phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án.
Theo cáo trạng, khoảng 20 giờ ngày 18 tháng 3 năm 2021, Hà Đại Trường đi bộ một mình đến quán cà phê ở phường Hải Cảng.
Thành phố Quy Nhơn thì gặp Lê Xuân Cảnh, chú phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn đang ngồi trong quán.
Tại đây, Trường và Cảnh tranh luận với nhau về chuyện đá gà dẫn đến mâu thuẫn đánh nhau, nhưng được người dân can ngăn nên cả hai bỏ đi.
Sau đó do bực tức nên vào khoảng 21 giờ cùng ngày, Hà Đại Trường mang theo hai con dao đến nhà Cảnh.
Chém liên tiếp nhiều nhát vào vùng cằm, ngực và hông phải, gây thương tích 47%.
Sau khi dùng dao chém Cảnh được mọi người can ngăn nên Trường mới dừng lại.
Việc Lê Xuân Cảnh không chết là do được cấp cứu kịp thời.